hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thống pháp luật hiện hành. Phát biểu tại hội trường, đại biểu Đỗ Đức Hồng Hà, đoàn Hà Nội cho biết, dự thảo luật quy định việc người ra quyết định thanh tra có nhiệm vụ quyền hạn chuyển hồ sơ vụ việc vi phạm pháp luật sang cơ quan điều tra khi phát hiện có dấu hiệu tội phạm còn có hạn chế.
Không thống nhất với quy định của Bộ luật tố tụng hình sự và luật phòng chống tham nhũng.
Vì cả hai văn bản luật này đều quy định phải chuyển ngay các tài liệu đồ vật hoặc chuyển ngay hồ sơ vụ việc sang cơ quan điều tra.
Và cả hai văn bản luật này đều quy định việc chuyển ngay tài liệu đồ vật, hồ sơ sang cơ quan điều tra là trách nhiệm chứ không phải là nhiệm vụ quyền hạn của người ra quyết định thanh tra.
Đồng tình với quan điểm này, nhiều ý kiến cho rằng cần điều chỉnh quy định này để thực hiện hiệu quả công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Khoản 3 điều 66 quy định.
Trường hợp phát hiện vụ việc có dấu hiệu tội phạm thì trưởng đoàn thanh tra phải báo cáo người ra quyết định thanh tra chuyển hồ sơ cho cơ quan điều tra có thẩm quyền xem xét.
Xử lý theo quy định của pháp luật và thông báo cho Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp biết.
Do đó, tại điểm P khoản 1 điều 78 cũng cần phải quy định theo hướng.
Sau khi kết thúc thanh tra, kết luận thanh tra phải được gửi đến cơ quan điều tra và Viện Kiểm sát Nhân dân.
Nếu phát hiện có dấu hiệu phạm tội sẽ chuyển.
trường hợp phát hiện vụ việc có dấu hiệu tội thì trưởng đoàn thanh tra phải báo cáo người ra quyết định theo hướng
trường hợp phát hiện vụ việc có dấu hiệu tội thì trưởng đoàn thanh tra phải báo cáo người ra quyết định theo hướng
Nhất là việc bỏ sổ hộ khẩu giấy từ ngày 1 tháng 1.
Yêu cầu này được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ nhấn mạnh.
Tại cuộc họp giao ban tháng 10 của tổ công tác diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại thủ đô Hà Nội.
Tham dự phiên họp có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Cùng đại diện các bộ ban ngành và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Báo cáo tại hội nghị cho thấy, đến nay, 11 đơn vị bộ ngành thành viên đã ký kế hoạch đăng ký lộ trình triển khai các nhiệm vụ trọng tâm những tháng cuối năm 2024.
Người đứng đầu các địa phương đã khẩn trương vào cuộc, quyết liệt chỉ đạo triển khai đề án tại địa phương mình, có thể kể đến như thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Thái Nguyên, Hà Nam.
Tuy nhiên, nhiều phần việc chưa hoàn thành theo lộ trình đã đề ra trong tháng 10 năm 2022.
Điển hình như dịch vụ công trực tuyến, tỷ lệ xử lý hồ sơ trên môi trường mạng chưa cao.
Hai dịch vụ công cấp đổi, cấp lại giấy phép lái xe và đăng ký biến động về quyền sử dụng đất vẫn đang triển khai thí điểm, chưa hoàn thành để triển khai trên toàn quốc.
Hạ tầng công nghệ thông tin của nhiều bộ ngành địa phương đầu tư từ lâu, thiếu đồng bộ.
Về cơ bản, các bộ ngành chưa sửa đổi bổ sung các văn bản pháp lý thuộc thẩm quyền ban hành hoặc đề xuất ban hành cho phù hợp với luật cư trú năm 2020.
Đến nay, rất ít đơn vị đủ điều kiện để kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Việc làm sạch dữ liệu thông tin thuê bao di động còn chậm.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá, trong thời gian qua, các đơn vị thực hiện đề án 06 đã đạt được nhiều kết quả khả quan, có sự chuyển động mạnh mẽ.
Tuy nhiên, vẫn còn rất nhiều phần việc đòi hỏi các bộ ngành địa phương phải gấp rút thực hiện, hoàn thành, đồng bộ kết nối.
Kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành địa phương quán triệt tinh thần kết luận của Thủ tướng Chính phủ tại hội nghị ngày chuyển đổi số 10 tháng 10 năm 2022 và chủ động nghiên cứu triển khai các nhiệm vụ trọng tâm tháng 10, khẩn trương hoàn thiện pháp lý để triển khai các nhiệm vụ của đề án đúng tiến độ, nhất là việc bỏ sổ hộ khẩu giấy từ ngày 1 tháng 1.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đây là vấn đề đặc biệt quan trọng, ảnh hưởng trực tiếp đến người dân, đặc biệt là đối với lĩnh vực tư pháp, tài nguyên và môi trường. Vì vậy, các đơn vị cần nhanh chóng triển khai các biện pháp.
Trao đổi về phương pháp hợp tác trong năm 2023, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên cần tiếp tục thúc đẩy thực hiện hiệu quả các điều ước, thỏa thuận quốc tế mà hai bên cùng là thành viên, xúc tiến đàm phán tiến tới ký kết hiệp định về dẫn độ, hiệp định cùng bảo vệ và trao đổi tin mật giữa hai chính phủ. Tiếp tục chỉ đạo công.